Sau hơn một ngày đêm mất liên lạc, khuya ngày 25 tháng 2, gia đình bất ngờ nhận được tin nhắn cầu cứu của VTML với nội dung.
Ba mẹ cứu con với, con không sống nổi mất.
Cũng trong đêm ngày 25 tháng 2, bạn bè của L gọi điện đến báo cho gia đình, L đã trốn được ra ngoài.
Hiện đang ẩn nấp tại khu vực làng Giang, gần trụ sở công an huyện.
Tuy nhiên, khi gia đình đến khu vực như chỉ dẫn và đợi cả tiếng đồng hồ thì không thấy gì.
Đến khoảng 10 giờ 45 phút ngày 26 tháng 2, công an thị trấn Ia Khai, huyện Iagrai đã tìm thấy VTML.
Tại một phòng trọ của một người bạn trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, VTML đã trình báo về việc Trần Ngọc Hiếu làm bậy với mình.
Từ đó lực lượng chức năng đã xác minh làm rõ và tạm giữ Trần Ngọc Hiếu.
Chuyển sang các thông tin tiếp theo.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương đang điều tra làm rõ vụ việc.
Người đàn ông được phát hiện tử vong bên trong nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Bình Dương.
Thông tin ban đầu, sáng ngày 3 tháng 3, nhân viên bảo vệ đi kiểm tra một vòng nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Bình Dương.
phường Thuận Giao, thành phố Thuận An như thường ngày, thì thấy nam thanh niên nằm úp mặt dưới nền đất bên trong nghĩa trang.
Khi bảo vệ đến gần kiểm tra thì phát hiện người này đã tử vong nên trình báo công an.
Tại hiện trường, người đàn ông khoảng 30 đến 35 tuổi nằm úp mặt dưới bãi cỏ.
Nạn nhân mặc quần jean, áo thun trắng ngắn tay, không đi giày dép.
Trên người nạn nhân không có giấy tờ tùy thân, miệng chảy máu.
Người này đã leo tường vào bên trong nghĩa trang.
Khu vực trên là bãi đất trống, cách tường rào nghĩa trang khoảng 10 mét.
Còn lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương cho biết.
Nghĩa trang liệt sĩ luôn có nhân viên bảo vệ.
Ban ngày mở cửa cho người thân đến viếng, ban đêm kéo rào lại.
Hiện nam thanh niên đã được đưa về nhà xác để tiến hành khám nghiệm làm rõ nguyên nhân tử vong.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Hai học sinh tử vong sau va chạm với xe khách Phương Trang.
Ngày 4 tháng 3, thông tin từ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai học sinh tử vong.
Vào khoảng 12 giờ ngày 3 tháng 3, tại đường Hồ Chí Minh đoạn qua chợ Đoàn Kết.
Xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột, xe giường nằm của nhà xe Phương Trang.
Do ông Võ Duy Tâm sinh năm 1982, chú thành phố Hồ Chí Minh điều khiển.
Đang lưu thông trên đường thì bất ngờ va chạm với xe máy do em Huỳnh Đăng Ca điều khiển.
Cú va chạm khiến cho em Phạm Thanh Ích tử vong trên đường đi cấp cứu.
Còn em K tử vong tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Một phụ nữ bị giật túi hàng hiệu có giá 5.000 đô la Mỹ cùng nhiều tài sản.
Mới đây, Công an quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng thông tin vừa bắt giữ Ngô Trường Anh, 34 tuổi.
Ở quận Cẩm Lệ, Đà Nẵng để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó lúc 10 h 30 phút ngày 1 tháng 3, Công an quận Ngũ Hành Sơn nhận tin báo.
Của chị Phạm Thị Tuyết, 37 tuổi, Quảng Nam về việc bị cướp tài sản tại khu vực đường Lưu Quang Thuận.
Với nhiều tài sản có giá trị.
Cụ thể, tài sản bị cướp giật là một chiếc túi xách hàng hiệu trị giá 5.000 usd.
Và bên trong có một túi xách nhỏ, một chiếc điện thoại iPhone 14 Pro Max, 500 đô.
Một kính đeo cùng giấy tờ khác.
Tổng thiệt hại theo bị cáo cung cấp là khoảng 150 triệu đồng.
Từ các đặc điểm được bị hại miêu tả lại, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định.
Và bắt khẩn cấp Ngô Trường Anh.
Bước đầu anh khai nhận hành vi của mình, công an cũng thu giữ được số tài sản trên.
Khi khám xét nơi ở của anh.
Công an thị xã La Kỳ, tỉnh Bình Thuận cho biết đơn vị đang khẩn trương điều tra nguyên nhân.
Người đàn ông tử vong sau cuộc nhậu tại xã Tân Bình.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h ngày 2 tháng 3, ông LVT sinh năm 1972.
Trú tại xã Tân Bình, thị xã La Kỳ, có nhậu tại nhà của ông TVL, sinh năm 1976, ở cùng địa phương.
Trong lúc nhậu giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, ông Tê được mọi người đưa về nhà.
Sau đó ông Tê được vợ đưa vào tắm rửa vết thương và nói ông Tê đi ngủ.
Nhưng sau đó ông Tê không đi ngủ mà lại qua nhà hàng xóm để tiếp tục nhậu.
Và nằm lại ngủ ở sân nhà hàng xóm.
Đến khoảng 10 giờ ngày 3 tháng 3, có người phát hiện ông Tê nằm ở sân nhà hàng xóm.
Nên đã đến báo với người nhà đưa ông Tê đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa khu vực La Ghi.
Đến khoảng 11 giờ 30 phút cùng ngày, ông Tê tử vong.
Ngày 4 tháng 3, Công an tp Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình cho biết.
đơn vị đã bắt giữ đối tượng hà văn đình sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Trú tại xã Văn Luông, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Đối tượng Đình là nghi phạm gây ra vụ phá khóa hàng loạt kiosk tại chợ Tân Bình.
Thuộc tổ 5 phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình để trộm cắp tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tổ công tác đã xác định Hà Văn Đình là nghi phạm.
Đang lẩn trốn tại xã Văn Luông, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ và tiến hành bắt giữ.
Bước đầu, Đình khai nhận do thiếu tiền ăn chơi nên nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Trước đây đối tượng này đã có 4 tiền án về hành vi trộm cắp tài sản.
Khởi tố tạm giam người bay điều khiển xe máy vào đại lộ Thăng Long.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam Bùi Thái Sơn về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, ngày 18 tháng 2, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip dài 24 giây.
Ghi lại hình ảnh một nam thanh niên nằm trên yên xe mô tô, hai tay cầm tay lái.
Hai chân duỗi về phía sau, điều khiển xe máy đi vào đại lộ Thăng Long với tốc độ khoảng 70 km trên giờ.
Hình ảnh trong clip được một camera hành trình ghi lại.
Nam thanh niên điều khiển xe máy vượt qua nhiều ô tô đi cùng chiều.
Tại cơ quan công an, Bùi Thái Sơn thừa nhận người trong clip có những hành vi nguy hiểm.
Được đăng tải trên mạng xã hội chính là mình.
Chuyển sang những thông tin về văn hóa xã hội khác.
Thưa quý vị, dịp lễ ngày 8 tháng 3 cận kề, người dân du khách thập phương nô nức về ngã ba Đồng Lộc.
Huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh, dâng hương tưởng niệm 10 nữ anh hùng liệt sĩ thanh niên xung phong.
Giữa mùa xuân, nơi yên nghỉ của 10 bông hoa trinh nữ càng trở nên linh thiêng, ấm áp.
Năm 1986, cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước diễn ra vô cùng khốc liệt.
Với vị trí là yết hầu giao thông trên tuyến đường Trường Sơn huyết mạch.
Ngã ba Đồng Lộc trở thành điểm quyết chiến chiến lược, nơi diễn ra cuộc đọ sức giữa ý chí kiên cường.
bất khuất của quân và dân ta trước sức mạnh đế quốc xâm lược.
Âm mưu biến ngã ba Đồng Lộc thành tọa độ chết, chặn đứng sự chi viện của hậu phương cho tiền tuyến.
Từ tháng 4 đến tháng 10 năm 1968, không quân Mỹ đã đánh phá nơi đây gần 1.900 lượt, ném hơn 50.000 quả bom các loại.
Tính ra, mỗi mét vuông đất tại ngã ba Đồng Lộc đã phải hứng chịu 3 quả bom tấn.
Dưới mưa bom bão đạn, quân và dân ta.
Vẫn dũng cảm, kiên cường chiến đấu với ý chí, quyết tâm sắt đá.
Tim có thể ngừng đập, nhưng huyết mạch giao thông không bao giờ tắc.
Trong chiến đấu, phục vụ chiến đấu đã có rất nhiều tấm gương anh dũng hy sinh.
Tiêu biểu có 10 nữ anh hùng liệt sĩ thanh niên xung phong thuộc tiểu đội 4, đại đội 552, tổng đội 55 do Võ Thị Tần làm tiểu đội trưởng.
Chiến tranh đã lùi xa, trong niềm vui rạo rực của mùa xuân mới Giáp Thìn.
Người dân, du khách thập phương lại nô nức hành hương về với cõi thiêng Đồng Lộc.
Kính cẩn thắp nén tâm hương, dâng lên các khu mộ những đóa hoa tươi thắm.
Hẳn trong mỗi trái tim đều bồi hồi xúc động trước anh linh 10 bông hoa trinh nữ đã ngã xuống nơi chiến trường Đồng Lộc anh hùng.
Trưởng ban quản lý khu di tích lịch sử ngã ba Đồng Lộc Đặng Quốc Vũ cho biết.
Từ Tết Nguyên đán đến nay, đã có hơn 5 vạn lượt khách về tri ân, tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Dự kiến, dịp lễ Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, du khách về với ngã ba Đồng Lộc tiếp tục tăng lên.
Mùa xuân, đất trời Đồng Lộc cao xanh vời vợi, muôn loài thảo mộc đâm chồi non, khoe lộc biếc.
Trong làn khói hương trầm mặc, khu mộ 10 anh hùng liệt sĩ thanh niên xung phong ngập tràn sắc hoa cúc trắng của du khách muôn phương dâng lên tưởng niệm.
Tri ân với tấm lòng thành kính, biết ơn sâu nặng.
Những hoạt động sôi nổi, ý nghĩa hưởng ứng Ngày hội Biên phòng toàn dân đang được tổ chức ở tất cả các đồn biên phòng trên tuyến biên giới tỉnh Cao Bằng.
Đồng bào các dân tộc mong muốn dành những tình cảm thắm đượm nhất đến với những người chiến sĩ biên phòng đang ngày đêm giữ gìn bình yên nơi bản làng.
Đại diện Ủy ban Nhân dân thị trấn Trà Lĩnh, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng cho biết, ban đầu định tổ chức ngày hội ở xóm biên giới.
Tuy nhiên, do năm nay kỷ niệm 65 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng nên chính quyền và nhân dân Trà Lĩnh muốn lên đồn tổ chức để động viên, chia sẻ và ủng hộ cán bộ chiến sĩ.
Những hoạt động Ngày hội Biên phòng toàn dân hàng năm và các đồn biên phòng đều tổ chức và diễn ra tại một địa điểm khác nhau.
Người dân rất ủng hộ, mong chờ hoạt động này.
Trong ngày hội biên phòng toàn dân diễn ra ở đồn biên phòng Trà Lĩnh, cán bộ chiến sĩ cùng người dân đã ôn lại truyền thống 65 năm của bộ đội biên phòng.
Năm ngày biên phòng toàn dân và cùng điểm lại những thành tích, kết quả nổi bật mà đồn biên phòng Trà Lĩnh cũng như của người dân nơi đây.
Trong cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc, 18 cán bộ chiến sĩ của đồn đã ngã xuống.
Trong công cuộc xây dựng đất nước, các chiến sĩ biên phòng tiếp tục là chỗ dựa vững chắc để nhân dân an tâm phát triển kinh tế.
Từng bước đưa Trà Lĩnh trở thành trọng điểm kinh tế cửa khẩu của tỉnh Cao Bằng.
Theo đại diện đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh, Ngày hội biên phòng toàn dân là đợt sinh hoạt chính trị lớn của cán bộ chiến sĩ.
Và là minh chứng cho sự gắn bó tình cảm keo sơn của nhân dân nơi biên giới dành cho lực lượng biên phòng.
Qua những hoạt động, kết quả trong công tác phối hợp giữa cấp ủy, chính quyền địa phương và đồn biên phòng.
Cửa khẩu Trà Lĩnh cũng như sự chung tay hợp tác của các cơ quan chức năng, đặc biệt sự ủng hộ của nhân dân.
Góp phần giúp lực lượng biên phòng hoàn thành được nhiệm vụ Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Để phủ kín được 7,5 hectare trong tháng 6, từ ngày 3 tháng 3, Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ đã phối hợp với Viện Nghiên cứu Rau quả.
Và Trung tâm Khuyến nông thành phố Hà Nội xử lý hồ, khôi phục trồng thí điểm sen Hồ Tây tại 4 hồ nhỏ quanh Hồ Tây.
Để kịp vụ sen tháng 6, Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ đã phối hợp với Viện Nghiên cứu Rau quả và Trung tâm Khuyến nông thành phố Hà Nội.
Thực hiện song song việc hút nước hồ Đầu Đồng, rắc vôi khử khuẩn làm sạch hồ.
Ngày 3 tháng 3, các đơn vị tiến hành hút nước để làm sạch nước hồ Đầu Đồng.
Viện Nghiên cứu Rau quả Trung ương và Trung tâm Khuyến nông Hà Nội cung cấp vôi, chế phẩm, hóa chất để xử lý nước cải tạo hồ.
Việc nhân giống được thực hiện để chuẩn bị cung cấp giống cho 16 hộ dân ở quận Tây Hồ chăm sóc, thu hoạch và bảo quản sen Hồ Tây.
Với điều kiện đất đang có độ ẩm lớn, các chuyên gia sẽ sử dụng khoảng 1 tấn vôi bột để xử lý phèn mặn trong khu vực lòng hồ.
Sau khoảng một tuần, đất rắc vôi khô lại, đất sẽ được cày tơi, phơi khô và xử lý bằng chế phẩm PM, trộn phân hữu cơ và tiến hành gieo trồng.
Hoạt động nằm trong dự án xây dựng mô hình mẫu sản xuất sen gắn với phát triển du lịch sinh thái theo chuỗi giá trị tại Tây Hồ, Hà Nội.
Được triển khai từ ngày 17 tháng 2 đến ngày 15 tháng 11.
Dự kiến tới ngày 2 tháng 4, sen được đưa về trồng tại hồ Đầu Đồng.
Đại diện Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ cho biết, dự kiến trong tháng 6, sen được phủ kín tại 7,5 hectare trong giai đoạn đầu.
Giai đoạn tiếp theo, sen được trồng trên diện tích khoảng 20 ha tại 18 hồ nhỏ xung quanh Hồ Tây.
Đại diện Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ cho biết, từ năm 2018 đến nay, do những sự thay đổi của thời tiết, chất lượng nước.
Khiến cho diện tích trồng sen, nguyên liệu cho nghề ướp chè sen bị thu hẹp.
Việc khôi phục và phát triển nghề trồng sen là hết sức cần thiết.
Nhằm tạo cảnh quan quanh Hồ Tây, cũng như việc phát triển nghề ướp chè sen, cũng như các sản phẩm có liên quan đến sen.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại